Dự án dinh dưỡng nông nghiệp cải thiện suy dinh dưỡng dai dẳng của trẻ em dưới 5 tuổi.
Tại khu vực miền núi tỉnh Phú Yên đã mang lại hiệu quả thiết thực.
Đây là dự án sử dụng hướng tiếp cận đa ngành, bao gồm y tế, nông nghiệp, giáo dục.
Có sự huy động tham gia của cộng đồng, nhà trường và phụ huynh.
Trong giải quyết vấn đề suy dinh dưỡng trẻ em tại 5 điểm trường.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại các xã vùng cao.
Vùng đồng bào dân tộc thiểu số của huyện miền núi Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên.
Mô hình bữa ăn dinh dưỡng tại các điểm trường vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Chưa có bán trú của huyện miền núi Đồng Xuân được triển khai từ năm 2000.
Được Tổ chức Hợp tác Y tế Hà Lan Việt Nam cùng chính quyền địa phương thực hiện.
Các trường mầm non hợp tác với phụ huynh và nhà hảo tâm tự nấu bữa ăn dinh dưỡng.
Cung cấp cho trẻ tại trường học được ngành y tế bảo đảm về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Và kiến thức dinh dưỡng. Mỗi suất ăn trị giá 12.000 đồng, duy trì từ thứ hai đến thứ sáu hàng tuần.
Trẻ được ăn cơm trưa, buổi chiều ăn nhẹ trước khi về nhà.
Góp phần giảm tỷ lệ trẻ suy dinh dưỡng trong nhà trường.
Tôi nói ví dụ như là năm học 19-20 vừa rồi á, thì đầu năm là tỷ lệ suy dinh dưỡng nó trên 40%.
Nhưng mà đến cuối năm thì chỉ còn trên 25% thôi.
Thì cái điều này đã thấy được là cái dự án rất là tốt.
Các cháu ăn ngon, ngủ tốt tại trường.
Các bà mẹ phụ huynh cũng yên tâm, các em được nhiều dinh dưỡng và.
Được lên cân hơn. Đến nay, mô hình bữa ăn học đường đã được nhân rộng tại nhiều điểm trường miền núi.
Chưa có bán trú của huyện Đồng Xuân với 425 trẻ mẫu giáo.
Tuy nhiên, mô hình rất có thể phải dừng lại khi dự án dinh dưỡng nông nghiệp kết thúc vào cuối năm 2015.
Dự án này rất có hiệu quả đối với các vùng là đồng bào dân tộc thiểu số.
Tại vì họ là phụ thuộc theo cái điều kiện kinh tế rất là khó khăn, thấp.
Cho nên là mong rằng cái tổ chức này kéo dài thêm khoảng từ 21 đến.
Và không những cho địa bàn Phú Mỡ mà cho những xã khác.
Dự án dinh dưỡng nông nghiệp trong đó có mô hình bữa ăn học đường mang lại hiệu quả rất lớn.
Góp phần cải thiện dinh dưỡng cho trẻ em vùng khó khăn.
Dự án rất cần có sự chung tay của cộng đồng xã hội để mô hình được duy trì.